Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc học tập quán triệt.
Triển khai các nội dung hội nghị Trung ương 8 khóa 12. Điểm cầu chính đặt tại thành phố Hà Nội.
Và truyền trực tuyến tới 73 điểm cầu ở các tỉnh, thành phố và cơ quan trung ương.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Sự hội nghị có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng và đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể ở Trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng nêu rõ.
Hội nghị Trung ương 8 diễn ra vào thời điểm giữa nhiệm kỳ khóa 12.
Có ý nghĩa rất quan trọng đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí nhấn mạnh, tham dự hội nghị lần này là cán bộ chủ chốt từ cấp huyện trở lên.
Và ở nhiều địa phương có sự tham dự của các đồng chí cán bộ chủ chốt xã, phường, thị trấn.
Do vậy, việc các đồng chí đến họp đông đủ tại các điểm cầu trong cả nước.
Và chất lượng của cuộc họp này là thể hiện trách nhiệm nêu gương.
Về học tập nghị quyết Trung ương trong toàn Đảng.
Đồng thời đề nghị các đại biểu đề cao tinh thần trách nhiệm.
Chú ý lắng nghe báo cáo viên trình bày, kết hợp với nghiên cứu tài liệu.
Trao đổi, thảo luận, liên hệ thực tiễn địa phương đơn vị mình.
Đồng chí bày tỏ tin tưởng, sau hội nghị với tinh thần và trách nhiệm cao.
Với quyết tâm của các cấp ủy, các tổ chức đảng, cán bộ chủ chốt các cấp.
Việc triển khai học tập, quán triệt các nghị quyết, quy định.
Kết luận của Hội nghị Trung ương 8 trong toàn quốc sẽ đạt hiệu quả cao.
Tại phiên báo cáo sáng, đồng chí Phạm Minh Chính đã giới thiệu.
Quán triệt quy định số 08 về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Và thông báo một số vấn đề về công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ.
Tiếp đó, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Giới thiệu quán triệt kết luận số 37 về tình hình kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2018, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2019.
Trong phiên báo cáo chiều, các đại biểu tiếp tục nghe và quán triệt nội dung nghị quyết.
Về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 do đồng chí Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường trình bày.
Phát biểu ý kiến kết luận hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định.
Sau một ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc, hội nghị đã hoàn thành chương trình đề ra.
Hội nghị đã thu hút được sự tham gia của 405 đại biểu với 2.759 điểm cầu trực tuyến.
Ở các tỉnh, thành phố. Đồng chí đề nghị cấp ủy các cấp sau hội nghị này.
Nỗ lực quyết tâm triển khai đưa nhanh các nội dung hội nghị Trung ương 8 vào cuộc sống.
Nhất là quy định trách nhiệm nêu gương với nguyên tắc chức vụ càng cao thì càng phải gương mẫu.